Chữa mẹo là một phương thức dân gian vẫn được truyền miệng từ xa xưa để chữa bệnh cho trẻ nhỏ.
Thế nhưng trên thực tế thì có nhiều cách chữa mẹo chưa hề được giới khoa học kiểm chứng tác dụng.
Và đôi khi còn gây ra những hậu quả khôn lường.
Và mới đây, khoa mắt trẻ em Bệnh viện Mắt Trung ương vừa tiếp nhận một bệnh nhi mới 7 tháng tuổi.
Tại Sơn La phải bỏ mắt vì mẹ của bé đã nhỏ sữa vào mắt cho trẻ.
Thấy con đau mắt, người mẹ này nghe những người xung quanh mách cho phương pháp chữa mẹo.
Bằng cách nhỏ sữa mẹ vào mắt trẻ.
Tuy nhiên sau đó, mắt cháu bé không những không thuyên giảm mà còn có những dấu hiệu phù nề tăng lên.
Phải một tuần sau, gia đình mới đưa cháu đi khám.
Và khi xuống đến Viện Mắt Trung ương, mắt của bé đã bị tổn thương nghiêm trọng.
Không mở được nên là nhỏ sữa vào, xong là một tí không mở được. Lúc nó mở thì thấy mờ mờ đi rồi ạ. Đi khám ở trong huyện, họ nhập viện 4 ngày xong họ bảo là không chữa được nên mới xuống đây ạ.

Cái tổ chức nội nhãn như là mống mắt thủy tinh qua ngoài cái vết mổ.
Và tình trạng là quá nặng, thế nên là khi mà hội chẩn với chuyên khoa thì bệnh nhân không thể điều trị nội khoa.
Cũng không thể ghép giác mạc.
Nên là bắt buộc là chúng tôi phải bỏ mắt cho cháu để tránh.

Sữa mẹ là nguồn dinh dưỡng tốt, có nhiều kháng thể, giúp tăng đề kháng cho trẻ ở hệ tiêu hóa.
Việc dùng sữa mẹ để chữa mắt cho trẻ lại là phương pháp chưa được kiểm chứng khoa học.
Được biết mỗi năm, Bệnh viện Mắt Trung ương tiếp nhận khoảng từ 4 đến 5 ca bị tổn thương mắt.
Do nguyên nhân nhỏ sữa mẹ vào mắt để chữa bệnh mắt đỏ như trường hợp kể trên.
Đa số bệnh nhi đều bị tổn thương rất nặng.
Việc điều trị gặp rất nhiều khó khăn, nhất là những trường hợp có hệ miễn dịch yếu.
Sữa mẹ nó là một cái chất mà cung cấp dinh dưỡng cho cơ thể.
Ở trong cơ thể mẹ thì nó là vô trùng, nhưng mà khi mà đã ra ngoài môi trường thì nó có thể bội nhiễm thêm rất là nhiều vi khuẩn.
Và khi mà thậm chí là bệnh nhân thì ngay khi mà mắc bệnh thì bệnh nhân lại không điều trị ngay.
Mất một khoảng cái thời gian vàng điều trị mà bệnh nhân sẽ nhỏ sữa mẹ vào trong mắt.
Mà trong sữa mẹ thì hoàn toàn không có kháng sinh, không có chất chống viêm để điều trị bệnh lý của bệnh nhân.
Khi mà bệnh nhân đến viện thì tình trạng thì rất là nặng rồi.
Theo các chuyên gia, nếu trẻ đau mắt nhẹ, có thể dùng nước muối sinh lý nhỏ mắt dành cho trẻ nhỏ.
Còn ngay khi trẻ có các biểu hiện bất thường, các gia đình cần đưa trẻ tới thăm khám.
Tại các cơ sở chuyên khoa để điều trị kịp thời.
Tuyệt đối không áp dụng các phương pháp dân gian, tự ý mua thuốc về điều trị.
Việc làm này rất nguy hiểm, có thể khiến bệnh tiến triển nhanh hơn và để lại những di chứng nặng nề cho trẻ.